Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ, kể từ khi phát động kêu gọi ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai.
Thành phố Cần Thơ đã vận động được hơn 14,8 tỷ đồng gồm tiền mặt, hàng nhu yếu phẩm, thuốc, vật tư y tế.
Ngoài ra còn có nhiều đoàn thiện nguyện ở thành phố Cần Thơ đã trực tiếp ra tận miền Trung để hỗ trợ giúp bà con.
Được biết tất cả tiền và quà vận động được, thành phố Cần Thơ sẽ chuyển đến 6 tỉnh miền Trung để hỗ trợ bà con vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.